Tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Áo Thomas Sulergosbu, Đại sứ Cuba Lianit Tozet Liveza đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam.
Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước lần lượt tiếp các đại sứ.
Tại buổi tiếp Đại sứ Cộng hòa Áo Thomas Schuler Gotsabu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hài lòng nhận thấy quan hệ hợp tác Việt Nam Áo thời gian qua phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực như chính trị, ngoại giao, thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, giáo dục đào tạo, y tế, văn hóa.
Hiện Áo đã trở thành thị trường xuất khẩu lớn thứ sáu của Việt Nam ở châu Âu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Áo thúc đẩy sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Đại sứ Áo Thomas Schuttler Gossobu khẳng định Áo có quan điểm tích cực trong việc thông qua EVFTA, mong muốn đẩy nhanh tiến trình ký chính thức và phê chuẩn EVFTA vào đầu năm tới.
Áo cũng ủng hộ Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong buổi tiếp đại sứ Cuba, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng nữ đồng chí Lianis Torres Rivera đảm nhận trọng trách tại Việt Nam.
Tin tưởng với tình cảm như anh em một nhà mà nhân dân Việt Nam và Cuba luôn dành cho nhau, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng những thành tựu mà nhà nước và nhân dân Cuba đạt được trong thời gian qua, nhất là trong quá trình cập nhật hóa mô hình kinh tế.
Đại sứ Lianis Torres Rivera trân trọng truyền lời cảm ơn của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Cuba đến Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam về sự hỗ trợ cung cấp gạo, hỗ trợ các dự án phát triển nông nghiệp tại Cuba như trồng lúa, cà phê.
Đậu tương. Cảm ơn Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam đã gửi điện thăm hỏi, chia sẻ với Cuba về những thiệt hại to lớn do bão Irma gây ra.